Điều tra công an tỉnh Kon Tum đã bắt tạm giam Bùi Thu Ba, 34 tuổi, cán bộ địa chính xã Ngốc Quang, huyện Đắk Hà để điều tra tội nhận hối lộ. Trước đó, trong quá trình điều tra vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản liên quan đến bị can Nguyễn Hữu Vương, trú phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum, cơ quan điều tra đã phát hiện sai phạm của một số cán bộ trong lĩnh vực quản lý đất đai. Theo hồ sơ vụ án, Vương là
Người hành nghề mua bán đất nên có thông tin các thửa đất tại thôn Con Gu 2, xã Ngốc Quang. Năm
Hai mươi hai, biết có một thừa đất khoảng 5 hectare thuộc sở hữu của người khác.
Do cần tiền trả nợ, thế nên Vương đã liên hệ Bùi Thu Ba.
Đề nghị làm giúp thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với thửa đất nêu trên.
Quá trình làm việc, bà cho biết thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với thửa đất này rất phức tạp.
Đề nghị đưa 30 triệu đồng một hectare để được giúp đỡ.
Sau đó, Vương đưa cho Ba 90 triệu đồng để được hướng dẫn hoàn thiện các thủ tục.
Tài liệu theo quy định để được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi thửa đất được cấp sổ đỏ mang tên mình.
Vương dùng làm tài sản thế chấp để vay hơn 1,5 tỷ đồng tại một chi nhánh ngân hàng ở huyện Đắc Hà.
Qua điều tra, công an xác định thửa đất này thuộc sở hữu ba hộ gia đình khác đang quản lý.
Sử dụng liên tục từ trước năm 2011.
Sau khi mở rộng điều tra, cơ quan điều tra khởi tố bổ sung bị can Nguyễn Hữu Vương hai tội danh đưa hối lộ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tạm giữ hàng loạt thanh thiếu niên do tụ tập nẹt bô trên quốc lộ 1A.
Hôm qua ngày 4 tháng 3, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân, Bình Thuận cho biết.
Đang tiếp tục xác minh, sang lọc, lập hồ sơ xử lý đối với khoảng hơn 50 thanh thiếu niên tụ tập, nẹt bô.
rú ga gây mất an ninh trật tự tại địa phương trên quốc lộ.
Vào khoảng giờ 15 phút ngày 3 tháng 3.
Công an huyện Hàm Tân đã tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Có một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập nẹt bô, gây mất an ninh trật tự tại tuyến quốc lộ.
A, đoạn qua cây xăng dầu Hàm Tân thuộc khu phố 2 thị trấn Tân Nghĩa.
Công an huyện đã lập tức huy động gần 80 lượt cán bộ, chiến sĩ khẩn trương bố trí lực lượng ngăn chặn vây bắt.
Khi nhóm thanh niên này đang tụ tập nẹt pô, rú ga trên quốc lộ 1A.
thì phát hiện cảnh sát nên tăng ga bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại thời điểm kiểm tra, Công an Hàm Tân đã tạm giữ 46 xe mô tô các loại đã thay đổi kết cấu xe.
Và đưa hơn 20 thanh niên vi phạm về trụ sở công an huyện để làm việc.
Nhóm thanh thiếu niên trên có độ tuổi từ 16 đến 25 tuổi, thường trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Hậu Giang, Đồng Nai và Bình Dương.
Nhóm này đã thừa nhận các hành vi vi phạm như tụ tập điều khiển xe tốc độ cao, lạng lách, đánh võng.
Rú ga nẹt bô, gây mất an ninh trật tự trên quốc lộ 1A.
Thông tin mới nhất vụ dùng súng cướp tiệm vàng ở Bình Dương.
Công an huyện Bầu Bàng, Bình Dương cho biết, các đơn vị nghiệp vụ đang truy bắt nhóm 4 người.
Nghi dùng súng cướp tiệm vàng với số lượng lớn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 12 giờ cùng ngày, hai nam hai nữ đi trên xe máy biển.
Số thành phố Hồ Chí Minh và Bình Phước đã dừng trước tiệm vàng tại thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Sau đó, các đối tượng đã xông vào bên trong.
Một người chĩa súng đe dọa chủ tiệm, đập tủ kính trưng bày cướp đi lượng lớn vàng.
Sau khi gây án, nhóm người đã tẩu thoát khỏi hiện trường.
Chủ tiệm vàng và người dân xung quanh chi hô, đồng thời trình báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát đã khám nghiệm hiện trường truy bắt nhóm cướp.
Chủ tiệm vàng cho biết sự việc diễn ra trong vòng hơn một phút.
Do những tên cướp có súng, vợ chồng anh lại có con nhỏ, thế nên không dám phản kháng.
Số vàng bị cướp khoảng 20 lượng, trị giá gần 1 tỷ đồng.
Điều tra vụ tử vong bất thường ở nhà hàng xóm sau hai chầu nhậu.
Sáng nay ngày 4 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã La Di, Bình Thuận cho biết.
Đang tiếp tục lấy lời khai những người liên quan để điều tra về cái chết bất thường của một người đàn ông sau cuộc nhậu.
Trước đó, vào khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 3, nhiều người phát hiện ông LVT 52 tuổi.
Ngụ xã Tân Bình, thị xã La Di, nằm bất tỉnh ở nhà người hàng xóm, cách nhà ông khoảng 100 mét.
Người dân đã đưa ông Tê đến bệnh viện cấp cứu, thế nhưng đến 11 giờ 30 cùng ngày thì ông Tê tử vong.
Qua điều tra, bước đầu xác định khoảng.
Mười chín h ngày 2 tháng 3, ông Tê đi nhậu tại nhà của ông TVL 48 tuổi ngụ cùng xã.
Trong lúc nhậu, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Ông Tê đã bị ông L dùng tay đánh gây thương tích chảy máu ở vùng mặt.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Tê được mọi người đưa về nhà.
Sau đó, ông Tê được vợ rửa vết thương và dọn phòng cho ông Tê ngủ.
Tuy nhiên sau đó, ông Tê không ngủ mà qua nhà hàng xóm cách đó khoảng 100 mét để nhậu tiếp.
Rồi nằm ngủ ở sân nhà người này.
Sau đó được phát hiện.
Đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di đã trưng cầu giám định pháp y.
Khám nghiệm cả hai hiện trường nơi xảy ra vụ ẩu đả và nơi phát hiện ông Tê bất tỉnh để điều tra.
Điều tra làm rõ nhóm thanh niên dùng xẻng ẩu đả ở phố Lò Đúc.
Sáng ngày 4 tháng 3, lãnh đạo công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra, làm rõ video một nhóm thanh niên ẩu đả trên phố Lò Đúc.
Thuộc phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng.
Trước đó, vào tối ngày 3 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh nhóm thanh thiếu niên.
Đã dùng hành vi dùng ghế nhựa, xẻng, gậy lao vào đánh hai nam thanh niên khác tại đoạn ngã tư phố Lò Đúc.
Điều đáng nói, sau khi một nam thanh niên bị đánh gục xuống đất.
Một người trong nhóm hành hung đã dùng xẻng tiếp tục tấn công vào nạn nhân.
Bên cạnh đó, một thanh niên khác trong nhóm tiếp tục dùng gậy đuổi đánh một nam thanh niên đội mũ bảo hiểm khác.
Sau đó, cả nhóm người trên cũng lao vào tấn công nam thanh niên đội mũ bảo hiểm.
Theo lãnh đạo quận Hai Bà Trưng, sau khi nhận tin báo, cơ quan này đã cử cán bộ xuống hiện trường để làm việc.
Qua nhận định ban đầu, có thể đây là do mâu thuẫn bộc phát giữa hai nhóm thanh niên.